Công an xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản xử phạt hai phụ nữ đứng chửi bới lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt phòng chống dịch COVID-19.
Cụ thể là bà Phạm Thị Thùy Trâm và bà Phạm Thị Ánh Hằng, mỗi người bị xử phạt số tiền 2,5 triệu đồng về hành vi có lời nói, hành động đe dọa, lăng mạ, xúc phạm danh dự lực lượng liên ngành khi đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 7, bà Hằng và bà Trâm tới hai chốt phong tỏa đầu đường liên huyện Đức Huy, Thanh Bình và đường mùng 4 Tết cùng thuộc xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất thì được lực lượng chức năng giải thích trong thời gian tạm thời phong tỏa, không ai được qua lại khu vực này.
Nhưng cả hai người này vẫn đòi qua và bị lực lượng chốt chặn. Thì cả hai người này lớn tiếng chửi bới, lăng mạ và thách thức lực lượng chức năng đang làm nhiệm vụ tại đây.